đặc biệt đa phần trẻ em đang thiếu sự kiểm soát của phụ huynh và cũng không được trang bị kỹ năng sử dụng mạng an toàn
Đặc biệt, đa phần trẻ em đang thiếu sự kiểm soát của phụ huynh và cũng không được trang bị kỹ năng sử dụng mạng an toàn.

Đối với các cơ quan quản lý nhà nước có liên quan đến bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng, như là các cơ quan quản lý nhà nước liên quan đến trẻ em, liên quan đến giáo dục đào tạo, liên quan đến thông tin truyền thông và liên quan đến cái công nghệ cao, thì nó có trách nhiệm là trong cái việc của các cơ quan quản lý nhà nước.
Bên cạnh đó thì nghị định của chính phủ cũng quy định trách nhiệm của các tổ chức doanh nghiệp khi mà cung cấp các cái dịch vụ cho trẻ em trên môi trường mạng thì phải đảm bảo là một là các cái nội dung nó phải phù hợp với cái sự phát triển của lứa tuổi trẻ em.
Và về thứ hai nữa là phải có những cái biện pháp để cảnh báo, để dán nhãn, để thông tin những cái sản phẩm nào mà phù hợp với trẻ em hoặc là không phù hợp với trẻ em khi mà đang trên môi trường mạng.
Và cái quan trọng thứ ba là phải có các cái biện pháp để gỡ bỏ, ngăn chặn các cái nội dung mà không phù hợp với trẻ em.
Và bên cạnh đó thì ngoài cái sự nỗ lực của các cơ quan quản lý nhà nước và quy định trách nhiệm đối với các tổ chức, các cái doanh nghiệp thì vai trò của gia đình và các thành viên trong gia đình là rất là.
Quan trọng. Chúng ta cũng biết thì trẻ em của chúng ta thì có ba môi trường: môi trường gia đình, nhà trường và xã hội.
Nhưng trong cái cách bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng thì chúng tôi đặt cái vai trò trách nhiệm của cha mẹ và các thành viên trong gia đình để làm thế nào đấy để bảo vệ các em của chúng ta được một cách tốt nhất.
Bên cạnh việc cung cấp những cái tài liệu để hỗ trợ các cái gia đình bảo vệ trẻ em và con em của mình trên môi trường mạng được tốt hơn.
Thì các cái cơ quan chức năng còn cần phải có những cái động thái như thế nào, những cái hành động ra sao để đảm bảo cho một cái.
Môi trường mạng lành mạnh hơn và an toàn hơn cho các em ạ?
Hiện nay thì để trẻ em của chúng ta tham gia vào môi trường mạng thì trong cái quá trình mà chúng tôi cũng có hợp tác và bàn với các cơ quan tổ chức có liên quan.
Thì cái việc hình thành mạng lưới quốc gia bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng với sự tham gia của 6 nhóm cơ quan, tổ chức và các đơn vị có liên quan.
Thứ nhất, đấy là sự tham gia của các cơ quan quản lý nhà nước. Thứ hai là các tổ chức chính trị xã hội, các tổ chức xã hội. Thứ ba là của các tổ chức quốc tế.
Thứ tư là của các doanh nghiệp, thứ năm là của các cơ quan truyền thông và thứ sáu là chính đại diện trẻ em.
Thì với những cái vai trò, những cái trách nhiệm của từng cơ quan tổ chức thì chúng ta cũng sẽ có những cái nội dung trong vấn đề chúng ta xác định các cái nhiệm vụ.
Trong thời gian tới để chúng ta đề ra những cái biện pháp.
Ngoài cái việc có những cái giải pháp là đưa ra những cái trang mạng an toàn rồi, chúng ta cũng vẫn tiếp tục có những cái biện pháp gọi là bức tường lửa.
Để ngăn chặn những cái hình ảnh.
Những cái sản phẩm nó không phù hợp với trẻ em.
Nhưng chúng tôi cho rằng một trong những cái quan trọng nhất là chúng ta trang bị được những cái kiến thức, hướng dẫn những cái kỹ năng.
Để các em có thể tự xác định được khi tham gia vào môi trường mạng.
Môi trường mạng thì không có biên giới, chính bởi vậy mà chúng ta đã đang và có những cái biện pháp hợp tác quốc tế như thế nào?
Để tăng cường việc bảo vệ sự an toàn cho trẻ em trên môi trường mạng?
Chúng ta cũng biết là khi các cái đối tượng xâm hại trẻ em trên môi trường mạng thì cũng có thể là những cái đối tượng.
Ở trên địa bàn lãnh thổ của Việt Nam, nhưng cũng có những cái đối tượng ngoài lãnh thổ của chúng ta.
Ngoài cái hợp tác quốc gia thì hợp tác khu vực và hợp tác quốc tế trong bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Để giảm thiểu những cái vấn đề bạo lực, xâm hại tình dục trẻ em trên môi trường mạng mà cái vấn đề mua bán trẻ em.
Cho nên là một trong những cái nội dung mà trong cái thời gian tới và những cái năm tiếp theo.
Thì cái vấn đề hợp tác quốc tế, kể cả trong khu vực ASEAN và cũng như ở vấn đề toàn cầu.
Là một trong những cái nội dung mà Việt Nam cần tiếp tục đẩy mạnh trong cái thời gian tới.
Để trẻ em của chúng ta thực sự được an toàn trên môi trường mạng.
Hy vọng là cùng với cái sự triển khai đồng bộ của nhiều những cái biện pháp.
Thì chúng ta sẽ nhận thấy trong tương lai là trẻ em của Việt Nam sẽ được tiếp cận với một môi trường mạng an toàn hơn.
Và bản thân các em thì cũng được trang bị đầy đủ kiến thức hơn để tự bảo vệ chính mình.
Ở trên một cái môi trường mạng hết sức là thay đổi một cách hết sức là nhanh chóng, đúng không ạ?
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn bà Nguyễn Thị Nga đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Thưa quý vị và các bạn, không thể phủ nhận rằng sự phát triển của công nghệ số đang mang lại nhiều tiện ích.
Và mở ra cơ hội phát triển cho trẻ em tại Việt Nam cũng như trên thế giới.
Gia đình, nhà trường và xã hội cần phải phối hợp một cách hiệu quả để theo kịp tốc độ phát triển của công nghệ.
Đảm bảo tính an toàn của trẻ em trong môi trường này.
Tới đây thì chương trình ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được khép lại.